Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá nhóm đối tượng từ thành phố Hà Nội vào địa bàn.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và đánh bạc với lãi suất từ 182 đến 365% một năm.
Trước đó khi đang đi thu lãi tại khu công nghiệp Nhơn Trạch, đối tượng Nguyễn Quý Nguyên, quê quán thành phố Hà Nội đã bị cơ quan công an triệu tập.
Nguyên khai nhận từ tháng 6 năm 2022 đến nay được Lê Hoài Nam và Phạm Văn Cường thuê đi lấy tiền lãi của các cá nhân trên địa bàn hai huyện Nhơn Trạch và Long Thành.
Biết đồng bọn bị bắt, Nam và Cường đã đến cơ quan công an đầu thú.
Bước đầu cơ quan công an xác định Nam và Cường cho vay với lãi suất từ 182 đến 360.
Một năm trên địa bàn hai huyện Nhơn Trạch và Long Thành với số tiền 370 triệu, thu lợi bất chính gần 100 triệu đồng.
Qua điều tra mở rộng, lực lượng công an còn phát hiện hai đối tượng này còn có hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán ghi đề vào ngày 15 tháng 7 với tổng số tiền gần 19 triệu đồng.
Tổ công tác phát hiện các công nhân tại kho đang tiến hành pha trộn 100 bao bột ngọt nhãn hiệu hai con tôm đỏ loại 25 cân một bao và hai bao muối loại 50 cân một bao để đóng thành 104 bao bột ngọt thành phẩm nhãn hiệu hai con tôm đỏ có xuất xứ từ Trung Quốc, sau đó bán ra thị trường tiêu thụ.
Tại hiện trường, tổ công tác đã lập biên bản, ghi nhận vụ việc và tạm giữ toàn bộ 41 bao muối, 331 bao bột ngọt chưa pha trộn và 104 bao bột ngọt thành phẩm, một máy trộn xay, một bàn cân, một máy bao may.
7 tháng năm 2022, giải ngân vốn đầu tư công của cả nước mới đạt hơn 34% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao năm 2022, giảm nhẹ so với cùng kỳ năm trước 36,7.
Những tồn tại, khó khăn vướng mắc thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau, trong đó phân thành 3 nhóm chính liên quan đến thể chế chính sách, liên quan đến tổ chức triển khai thực hiện và những khó khăn mang tính đặc thù của kế hoạch năm 2022.
Một trong số đó là do giá nguyên nhiên vật liệu, xăng dầu trong những tháng đầu năm 2022 tăng cao, có tính khan hiếm nguồn cung về cát, đất để san lấp mặt bằng.
Bên cạnh đó, nhiều nhà thầu ký hợp đồng chọn gói, thi công cầm chừng, có tâm lý chờ cập nhật, điều chỉnh.
Công bố giá và chỉ số giá vật liệu xây dựng, chỉ số giá xây dựng theo tháng phù hợp diễn biến giá thị trường.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương công khai tiến độ giải ngân vốn đầu tư công trên các phương tiện thông tin đại chúng để toàn dân được biết.
Thưa quý vị và các bạn, hình thành từ năm 1998 với chiều dài 1.450 km, hành lang kinh tế Đông Tây đi qua 4 quốc gia, bắt đầu từ Myanmar qua Thái Lan, Lào.
Và kết thúc tại thành phố Đà Nẵng, Việt Nam. Tuyến hành lang này được kỳ vọng tạo động lực phát triển, thu hút đầu tư, thúc đẩy kết.
Thương mại xuyên quốc gia. Tuy nhiên, sau 25 năm, hành lang kinh tế Đông Tây vẫn chưa được các quốc gia quan tâm, đầu tư đúng mức. Vấn đề về chính sách và cơ sở hạ tầng vẫn là những rào cản cho sự phát triển này.
Theo Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam, thủ tục thông quan giữa các nước không đồng nhất, hạ tầng không đồng bộ, thời gian vận chuyển hàng hóa kéo dài.

tuy nhiên hành lang kinh tế đông tây vẫn chưa được các quốc gia quan tâm thời gian vận chuyển hàng hóa kéo dài